Thưa quý vị và các bạn, liên tiếp các chuyên án ma túy lớn vừa được lực lượng công an các địa phương như là Lạng Sơn, Hòa Bình triệt phá trong những ngày qua với số lượng ma túy cực lớn.
Mới đây, Phòng Cảnh sát Ma túy Công an tỉnh Nam Định cũng vừa triệt phá thành công đường dây mua bán vận chuyển ma túy với số lượng lớn từ Thanh Hóa về các tỉnh Nam Định, Hà Nội, Thái Nguyên, Hưng Yên, bắt hai đối tượng, thu 15 bánh heroin và một số vật chứng khác.
Hai đối tượng bị bắt giữ gồm Phan Văn Sự, trú tại huyện Giao Thủy, tỉnh Nam Định và Sung Di Lênh, trú huyện Văn Sơn, tỉnh Thanh Hóa. Phan Văn Sự từng có nghề thợ mộc và thường đi các tỉnh phía biên giới để buôn bán gỗ. Qua đó, Phan Văn Sự quen biết các đối tượng mua bán ma túy, trong đó có Sung Di Lênh.
Núp bóng người kinh doanh gỗ, Phan Văn Sự thường trực tiếp lái ô tô đi các tỉnh trong nước giao dịch mua bán ma túy với đối tác. Mỗi lần giao dịch thường với khối lượng từ 10 bánh trở lên.
Ngày 19 tháng 6, khi Phan Văn Sự và Sung Di Lênh đang vận chuyển 15 bánh ma túy đi bán, thì bị Phòng Cảnh sát ma túy Công an tỉnh Nam Định phát hiện bắt quả tang. Bằng các biện pháp nghiệp vụ thì chúng tôi đã xác định được các đối tượng trong.